Thực trạng người điều khiển phương tiện giao thông vừa sử dụng điện thoại vừa đeo tai nghe rất phổ biến hiện nay và thói quen này đã trở thành một mối nguy khi tham gia giao thông.
Năm 2020, Luật Giao thông Đường bộ đã có nhiều thay đổi về quy định và điều luật, trong đó đáng chú ý là việc tăng mức xử phạt đối với lỗi thường gặp này.
Cụ thể, đối với lái xe máy sử dụng ô, điện thoại di động, thiết bị âm thanh trừ thiết bị trợ thính sẽ bị xử phạt từ 600.000 đến 1 triệu đồng, theo Nghị định 46 thì từ 200 đến 300.000 đồng.
Đối với tài xế ô tô dùng tay sử dụng điện thoại di động khi đang lái xe sẽ bị phạt từ 1 đến 2 triệu đồng, theo Nghị định 46 là 600 đến 800 nghìn đồng.
Trong trường hợp người điều khiển xe sử dụng điện thoại, thiết bị tai nghe gây tai nạn giao thông.
Ngoài việc bị xử phạt hành chính.
cụ thể đối với lái xe máy sử dụng ô điện thoại di động thiết bị âm thanh trừ thiết bị trợ thính sẽ bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ hai cho đến bốn tháng